Các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Cà Mau kết hợp cùng các lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra, phát hiện tại nhà một người dân thuộc khu vực ấp 5, xã Tân Lộc, huyện Thới Bình của tỉnh Cà Mau đang vận chuyển hàng chục kiện hàng hóa với nhiều sản phẩm ngoại nhập không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện 41 kiện hàng với nhiều loại sản phẩm như đồng hồ, mắt kính, túi xách, nước hoa, kem dưỡng da ngoại nhập không hóa đơn chứng từ. Địa điểm lên xuống hàng hóa là nhà của ông Hùng, người địa phương.
Qua khai thác nhanh và mở rộng vụ việc, lực lượng làm nhiệm vụ tiếp tục kiểm tra nhà của bà Phượng, em ruột ông Hùng, đã phát hiện thêm 11 kiện hàng, trong đó gồm nước hoa, kem dưỡng da có nguồn gốc ngoại nhập, không hóa đơn chứng từ.
Lực lượng đã tiến hành lập biên bản niêm phong số hàng hóa trên, đồng thời mời những người có liên quan về cơ quan để tiếp tục điều tra làm rõ.
Mới đây trên địa bàn huyện Tứ Kỳ của tỉnh Hải Dương, một cơ sở kinh doanh bị phát hiện mua các sản phẩm nguyên vật liệu.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ rồi tự đóng gói in bao bì, ngày sản xuất, sau đó đem bán tiêu thụ ngang nhiên trên thị trường để kiếm lời.
Cụ thể, Công an huyện Tứ Kỳ phối hợp với đội quản lý thị trường số 3 thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hải Dương và Công an xã Ngọc Kỳ kiểm tra phát hiện tại nhà của Đoàn Văn Sơn.
Có ba công nhân đang thực hiện quy trình in ngày sản xuất và hạn sử dụng lên các sản phẩm bánh kẹo có thương hiệu in trên thị trường.
Sơn khai nhận các sản phẩm trên từ một công ty ở phường Gia Thụy, quận Long Biên, thành phố Hà Nội rồi tự in ngày sản xuất và hạn sử dụng.
Các sản phẩm trên đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đồng thời Sơn còn mua các loại kẹo chip chip, kẹo ngũ sắc, ô mai không rõ nguồn gốc về tự đóng gói, dán nhãn các thương hiệu bán ra thị trường kiếm lời.
Ngoài ra thì toàn bộ số hàng hóa gồm hơn 440 thùng bánh kẹo các loại tương đương khoảng 2,5 tấn.
Và máy móc phục vụ việc sản xuất, máy in ngày sản xuất và hạn sử dụng, máy ép nhiệt, máy co màng túi, máy viền lon đã bị thu giữ.
Xử lý nghiêm việc đổi tiền không đúng quy định, đây là một trong những yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ.
Tại chỉ thị về việc tăng cường các biện pháp bảo đảm đón Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Vui tươi, lành mạnh, an toàn và tiết kiệm.
Tại chỉ thị mới được ban hành này, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì.
Phối hợp với các bộ ngành địa phương chủ động theo dõi sát diễn biến tình hình kinh tế thế giới, trong nước.
Để điều hành thận trọng, linh hoạt, đồng bộ các công cụ chính sách tiền tệ.
Phối hợp chặt chẽ với chính sách tài khóa và các chính sách kinh tế vĩ mô khác.
Nhằm góp phần kiểm soát lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô, đảm bảo các cân đối lớn của nền kinh tế.
Bên cạnh đó, điều tiết tiền tệ hợp lý, điều hành lãi suất tỷ giá phù hợp tình hình thị trường.
Diễn biến vĩ mô và mục tiêu chính sách tiền tệ, ổn định thị trường tiền tệ và ngoại hối.
Tăng cường thanh tra, kiểm tra và giám sát hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài, bảo đảm an toàn hệ thống.
Thưa quý vị, hiện nay đang là thời kỳ cao điểm chuẩn bị thực phẩm phục vụ cho dịp Tết Nguyên đán.
Nhu cầu của thị trường đối với những sản phẩm chất lượng sẽ tăng lên.
Do đó, việc tăng cường kết nối tiêu thụ các sản phẩm ô cốp phải được đẩy mạnh hơn nữa.
Mở đường giúp các sản phẩm xanh, sạch, đảm bảo an toàn sức khỏe đến gần hơn với người tiêu dùng.
Những tháng cuối năm, hợp tác xã này đã tăng gấp đôi nhân công và sản lượng.
Để sản xuất các loại miến khô phục vụ thị trường.
Với hơn 40 tấn miến các loại cho năm nay, đây là con số được lên kế hoạch từ trước.
Và đang được hợp tác xã tăng tốc sản xuất để đáp ứng nhu cầu thị trường dịp Tết này.
Thực hiện chương trình quốc gia mỗi xã một sản phẩm OCOP.
Đến nay đã có hàng nghìn mặt hàng đạt hạng 3 sao, 4 sao, đáp ứng các tiêu chuẩn chất lượng an toàn thực.
Hiện nay người dân có xu hướng lựa chọn sản phẩm ô cốp cho mỗi dịp Tết.
Do đó nhiều chương trình hoạt động xúc tiến thương mại, kết nối cung cầu.
Hỗ trợ tiêu thụ sản phẩm của các tỉnh ra thị trường được triển khai.
Qua đó giúp người dân yên tâm mua sắm.
Trong cái dịp này thì chúng tôi đã chuẩn bị sẵn cái số lượng hàng hóa.
Đảm bảo cái đầu ra cho mùa Tết.
Hiện nay thì đạt tiêu chí OCOP 3 sao.

Tất cả những cái sản phẩm ở đây thì đều là những sản phẩm đã được chứng nhận vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và được chứng nhận sản phẩm OCOP.
Chúng tôi cũng đang đẩy nhanh quá trình sản xuất để phục vụ cho người tiêu dùng trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Hy vọng rằng với sự nỗ lực trong việc nâng cao chất lượng sản phẩm.
Đa dạng mẫu mã, quan tâm quảng bá sản phẩm ô cốp của các địa phương.
Doanh nghiệp, hợp tác xã dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Người dân sẽ có thêm nhiều cơ hội lựa chọn các sản phẩm an toàn với giá cả phù hợp, đáp ứng nhu cầu thị trường.
Sau đây là tin chúng tôi vừa cập nhật liên quan đến vụ xét xử đại án AIC.
Hôm nay ngày 24 tháng 12, sau 4 ngày xét hỏi, phiên tòa xét xử 36 bị cáo trong đại án gian lận đấu thầu.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và công ty AIC kết thúc phần xét hỏi, chuyển sang phần tranh tụng.
Đại diện Viện Kiểm sát.
Giữ quyền công tố tại tòa đã nêu quan điểm luận tội và đề nghị mức án.
Điểm đáng chú ý của phiên tòa này là cựu chủ tịch AIC Nguyễn Thị Thanh Nhàn cùng 7 người khác bỏ trốn trước khi bị khởi tố.
Vẫn bị truy tố và đưa ra xét xử.
Viện kiểm sát cũng đề nghị mức án đối với bà Nhàn và những người đang trốn truy nã.
Viện kiểm sát đề nghị tuyên phạt bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn 14 đến 15 năm tù tội vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng, 16 đến 17 năm tù về tội đưa hối lộ, tổng hợp hình phạt bị đề nghị là 30 năm tù.
Cùng hai tội danh trên, Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc AIC bị đề nghị lần lượt là 13 đến 14 năm tù và 12 đến 13 năm tù, tổng hợp hình phạt là 25 đến 27 năm tù.
Cả hai bị cáo Nhàn và Hà hiện đang bỏ trốn, bị phát lệnh truy nã.
Bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga, cựu phó tổng giám đốc công ty AIC bị đề nghị 8 đến 9 năm tù về tội vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Trần Đình Thành, cựu bí thư tỉnh Đồng Nai bị đề nghị từ 10 đến 11 năm tù vì tội nhận hối lộ.
Cựu Chủ tịch Đinh Quốc Thái bị đề nghị 9 đến 10 năm tù cùng với tội danh trên.
Bị cáo Phan Huy Anh Vũ, cựu giám đốc Sở Y tế bị đề nghị hai tội nhận hối lộ và vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Lần lượt là từ 9 đến 10 năm tù và 10 đến 11 năm tù, tổng hợp hình phạt là từ 19 đến 21 năm tù.
Cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Bồ Ngọc Thu bị đề nghị từ 4 đến 5 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nhóm bị cáo còn lại là cán bộ của tỉnh Đồng Nai bị đề nghị mức án thấp nhất từ 30 tháng đến cao nhất là 5 năm tù.
Chính. Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24 giờ qua. Hãng hàng không quốc gia.